Covid-19. Giá tôm hùm xanh từ 450.000 đến 500.000 đồng một kg, nay đã tăng lên 650.000 đồng một kg. Đây chưa phải là mức giá cao như mong đợi, vì thông thường tôm hùm xanh có giá khoảng 800.000 đồng một kg. Chính phủ đã ban hành nghị quyết 20 về việc áp dụng chế độ cấp giấy phép xuất khẩu đối với mặt hàng khẩu trang y tế trong giai đoạn phòng chống dịch COVID-19.
Nghị quyết 20 nêu rõ chỉ cho phép xuất khẩu khẩu trang y tế với mục đích viện trợ, hỗ trợ quốc tế do chính phủ Việt Nam thực hiện.
Trong đó tối đa 25% sản lượng cho xuất khẩu và 75% sản lượng dành cho công tác phòng chống dịch bệnh trong nước.

Với việc thay đổi thành 5 bậc thang giá điện theo phương án do Bộ Công Thương đề xuất, 87% hộ dân là những cán bộ, công chức, viên chức, người lao động có mức sử dụng điện bình quân dưới 300 kW sẽ được hưởng lợi, không bị tăng tiền điện, thậm chí còn giảm. Như vậy, phương án này sẽ có lợi với phần đông khách hàng sử dụng điện.
Trước thông tin phản ánh học phí đào tạo lái xe tăng gấp 2 đến 3 lần, lên đến 30 triệu đồng sau khi thông tư 38 có hiệu lực, đại diện cơ quan quản lý nhà nước và các trung tâm hay cơ sở đào tạo sát hạch giấy phép lái xe khẳng định điều này là không đúng.
Học phí đào tạo các trung tâm đang thực hiện theo thông tư liên tịch 72 giữa Bộ Tài chính và Bộ Giao thông Vận tải.
Thông tư 72 giao quyền chủ động cho các trung tâm đào tạo, sát hạch giấy phép lái xe, tự xây dựng mức học phí đào tạo phù hợp.
Sau đó báo cáo cơ quan chủ quản cấp trên, cơ quan quản lý địa phương như Sở Giao thông Vận tải, Tài chính, theo dõi giám sát thu học phí đào tạo.
Phí đào tạo phải công khai cho người học biết trước khi người học đến ký học đào tạo.
Việc bắt tay tăng giá học phí đào tạo rất khó xảy ra.
Các cơ sở tăng mức học phí không đúng quy định sẽ bị các cơ quan quản lý địa phương kiểm tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.